Trình lắc bầu cua trên 14 triệu đồng cùng một số vật chứng khác. Một chiếc xe ô tô khách đang vận chuyển hơn 9 tạ thịt lợn chết đã bốc mùi vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với lực lượng quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý thị trường và Công an thị xã Mỹ Hào phát hiện và bắt quả tang vào chiều ngày 13 tháng 7.
Tại thời điểm kiểm tra, trên xe ô tô biển kiểm soát 99C 14947 do Nguyễn Thế Khanh, trú tại huyện Thuận Thành của tỉnh Bắc Ninh điều khiển.
Có 9 con lợn chết đã xả thịt với tổng trọng lượng 910 kg.
Khanh khai nhận vận chuyển thuê cho chủ hàng ở Bắc Ninh với giá 200.000 đồng, đi từ huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh về thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên để tiêu thụ.
Tổ công tác đã lập biên bản ra quyết định xử phạt Nguyễn Thế Khanh 10 triệu đồng về hành vi vận chuyển động vật chết không đảm bảo vệ sinh thú y và an toàn thực phẩm để kinh doanh.
Đồng thời buộc tiêu hủy toàn bộ số lợn trên theo đúng quy định.

khiến hàng trăm người phải nhập viện